Ngày 27 tháng 3, Ủy ban nhân dân xã Thon Hạ, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Địa phương đã chuyển hồ sơ vụ việc chặt phá rừng thông 30 năm tuổi để chiếm đất.
Cho công an huyện Đức Trọng điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Vụ việc diễn ra tại tiểu khu 271 rừng thông Ba Lá trên 30 năm tuổi, nằm trên trục đường DT 72.
Một nhóm đối tượng đã dùng cưa máy chặt hạ 51 cây thông, khối lượng trên 20 khối gỗ tròn.
Khi lực lượng chức năng phát hiện, các đối tượng sử dụng hung khí để chống trả và tẩu thoát.
được biết rừng thông bị phá được trồng từ năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Cách đó không xa có 301 cây thông ba lá được trồng từ năm 2003 cũng đã bị các đối tượng chặt hạ.
Chính quyền địa phương xác định đây là hoạt động phá rừng có tổ chức, thuê người từ địa phương khác đến.
Lợi dụng đêm tối dùng cưa máy để cắt cây với mục đích chiếm đất phục vụ sản xuất và xây dựng nhà cửa.